Khi ghi trên sản phẩm dòng chữ xuất xứ Made in Vietnam, các doanh nghiệp muốn hướng đến nhiều mục tiêu.
Đó là uy tín, danh tiếng của sản phẩm và hưởng ưu đãi về thuế.
Bên cạnh đó còn tạo được niềm tin của người tiêu dùng.
Và đã có không ít doanh nghiệp lợi dụng mọi kẽ hở quy định của pháp luật về ghi xuất xứ để hưởng lợi.
Made in Việt Nam. Hàng Việt Nam chất lượng cao do người tiêu dùng bình chọn. Đỉnh cao công nghệ Nhật Bản.
Đó là những dòng cam kết được ghi nhan nhản trên mác của rất nhiều sản phẩm.
Đặc biệt là các sản phẩm điện tử đồ gia dụng Việt trong suốt thời gian dài.
Tuy nhiên, tính trung thực của những dòng cam kết này đang bị đặt một dấu hỏi lớn.
Khi thời gian gần đây có nghi vấn cho rằng một số doanh nghiệp Việt đã nhập hàng Trung Quốc.
Nhưng lại ghi xuất xứ tại Việt Nam.
Cái quy định.

Cái Make in Việt Nam là như thế nào thì.

Hoặc là cố ý lợi dụng cái khe hở đó, hoặc là vô ý.
Nhưng mà đã làm cho cái uy tín của sản phẩm mình bị ảnh hưởng.
Do những cái cách đặt Make in Việt Nam mà xã hội hoặc là thị trường họ không có ủng hộ.
Thì cái đó chính là cái vấn đề mà đang gặp phải.
Theo Ban chỉ đạo 389 quốc gia, riêng năm 2000.
Lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện xử lý gần 92 vụ vi phạm.
Về hàng giả, hàng nhái, hàng truyền tải, ước trị giá hàng tịch thu chưa bán gần 93 tỷ đồng.
Thực trạng về tình trạng gian lận thương mại tiếp tục diễn biến phức tạp về cả quy mô và tính chất.
Luật pháp là phải rất là nghiêm minh.
Nếu như là phát hiện hàng giả hoặc là những cái thông báo.
Mà đối với lại những cái nơi để tiêu thụ cái hàng giả.
Tiếp tay cho các cái nước khác mà khi mà giả mạo hàng Việt Nam thì cần phải được nghiêm trị.
Và thứ hai nữa là phải dùng hệ thống công nghệ.
Bởi vì những hàng hóa bây giờ chúng ta hoàn toàn có thể xác định nguồn gốc.
Thông qua hệ thống QR code, thông qua cái hệ thống là thậm chí là về sau.
Có thể hệ thống cả blockchain nữa để mà chống sự giả mạo.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc hoàn thiện chế tài ngăn chặn hành vi gian lận thương mại.
Bản thân người tiêu dùng cũng cần tự trang bị những kiến thức cần thiết về tiêu dùng.
Đặc biệt khi mua và sử dụng hàng hóa.
Phải lựa chọn những mặt hàng thương hiệu có nguồn gốc rõ ràng.
Phải đáp ứng được các yêu cầu quy định của nhà nước.
Nắm vững những kiến thức cần thiết về công nghệ để có thể xác minh được nguồn gốc của sản phẩm.